Hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến thăm chúc Tết gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao.
Nhạc sĩ Văn Cao đã gắn bó, dành những tình cảm đặc biệt cho lực lượng công an nhân dân và đã sáng tác ca khúc Người Công an thân yêu.
Những công hiến của ông cho kho tàng văn hóa nghệ thuật nước nhà đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận bằng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhạc sĩ Văn Cao là cây đại thụ của âm nhạc Việt Nam, là một trong những văn nghệ sĩ đầu tiên được tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Ông là tác giả của bài hát Tiến quân ca, quốc ca của Việt Nam.
Tên tuổi của ông quen thuộc với đông đảo công chúng qua rất nhiều tác phẩm đi cùng năm tháng.
Trong đó đặc biệt nổi tiếng là Bến Xuân, Suối Mơ, Thiên Thai, Trương Chi, Trường Ca Sông Lô hay Tiến về Hà Nội.
Trong không khí thân tình, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng quà chúc mừng năm mới bà Nghiêm Thúy Băng, vợ cố nhạc sĩ cùng các con cháu.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao bức tranh nghệ thuật bằng đồng khắc họa bản nhạc Người công an thân yêu.
Một trong những sáng tác đầu tiên về lực lượng công an nhân dân của nhạc sĩ Văn Cao.
Theo gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao, ca khúc Người Công an thân yêu được nhạc sĩ sáng.
Tác vào năm 1965, nhân kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Trên bản thảo của ca khúc có dòng đề "Tặng ngành công an" và chữ ký của chính tác giả.
Hiện nay, bản gốc bản nhạc này đã được lưu giữ tại Bảo tàng Công an Nhân dân.
Thay mặt gia đình, bà Nghiêm Thúy Băng, vợ nhạc sĩ Văn Cao cảm ơn tình cảm mà lực lượng công an nhân dân đã dành tặng cho cố nhạc sĩ Văn Cao cùng với gia đình.
Bà cho biết.
Gia đình vô cùng xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an.
Đặc biệt là tấm lòng tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm dành cho nhạc sĩ Văn Cao và gia đình.
Đồng thời cho biết.
Bức tranh nghệ thuật Người công an thân yêu là món quà giàu ý nghĩa tinh thần dành cho bà cùng với con cháu.